Để giảm tình trạng được mùa mất giá và ách tắc nông sản ở cửa khẩu, không có cách nào khác là sản xuất theo tiêu chuẩn bài bản, đáp ứng được nhu cầu của thị trường.
Đây là nội dung chính của cuộc tọa đàm về thúc đẩy xuất khẩu chính ngạch nông sản sang thị trường Trung Quốc diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội với sự tham gia của các chuyên gia thị trường và đại biểu Quốc hội.
10 tháng đầu năm 2019, kim ngạch xuất khẩu trái cây sang Trung Quốc giảm 10%, nguyên nhân là do nước này siết chặt nhập khẩu qua đường tiểu ngạch.
Việc này dẫn tới những mặt hàng lâu nay xuất tiểu ngạch bị giảm, song những loại trái cây xuất khẩu chính ngạch lại tăng lên mạnh như chuối và thanh long.
Các chuyên gia nhận định Trung Quốc là thị trường quan trọng và đầy tiềm năng đối với xuất khẩu nông sản Việt Nam, nhưng với xu hướng tăng kiểm soát truy xuất nguồn gốc và chất lượng.
Nên việc xuất khẩu nông sản trái cây vào thị trường này sẽ chịu sức ép ngày càng cao, không có cách nào.
Khác là phải đi theo con đường xuất khẩu chính ngạch, theo đó yêu cầu người dân và doanh nghiệp phải cải tiến chất lượng, đáp ứng an toàn vệ sinh thực phẩm.
Điều này còn giúp nông sản được giá cao hơn và an toàn hơn về phương thức thanh toán.